Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay có những nội dung đáng chú ý sau đây. Công an thành phố Đà Nẵng triệt xóa đường dây đánh bạc qua mạng quy mô cá cược hàng triệu đô la Mỹ.
Một đường dây tổ chức đánh bạc qua mạng internet lớn nhất tại thành phố Đà Nẵng từ trước đến nay đã bị triệt phá.
Ước tính quy mô cá cược của tổ chức này lên tới 32 triệu đô la Mỹ, tương đương với khoảng 600 tỷ đồng.
Ba người có liên quan đã bị tạm giữ hình sự.
Ngày 13 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an thành phố Đà Nẵng.
Bất ngờ đột kích, bắt giữ kẻ chủ mưu là Trần Viết Nghĩa, 34 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nghĩa bắt đầu cầm đầu điều hành đường dây này từ tháng 6 năm 2018.
Các đối tượng đầu dưới của Nghĩa sau khi kéo mạng cá độ về, đăng nhập vào các trang mạng cá độ rồi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, lôi kéo hàng trăm người tham gia.
Khám xét khẩn cấp nhà các đối tượng chủ chốt, lực lượng công an thu giữ 2 tỷ đồng tiền mặt, 3 xe ô tô, 20 điện thoại di động cùng hơn 4.000 trang tài liệu thể hiện cho việc giao dịch đánh bạc.
Qua công tác nắm tình hình, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phát hiện một nhóm đối tượng có dấu hiệu tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép trên không gian mạng thông qua website winsbank.io.
Winsbank là sản phẩm của công ty World Blockchain Holding Limited.
Trước đây là Winsfund, có địa chỉ tại Belize. Công ty này hoạt động đầu tư casino, cá độ, xổ số, cho vay thế chấp tài sản số, tiền ảo Wincoin và phát hành cổ phiếu số IC.
Hệ thống Wisbank hứa hẹn với nhà đầu tư sẽ có lãi suất cố định từ 2 đến 12% một năm.
Ngoài ra, nhà đầu tư còn có thể nhận thêm lợi nhuận khi tham gia giới thiệu thành viên mới đầu tư vào hệ thống của Winsbank theo mô hình kinh doanh đa cấp.
Thời gian qua, lực lượng công an phát hiện hệ thống Winsbank là do một nhóm đối tượng tại Việt Nam tổ chức hoạt động.
Không có đăng ký kinh doanh và không có trụ sở tại Việt Nam.
Bản chất Winsbank không có hoạt động sản xuất tạo ra các sản phẩm và dịch vụ có giá trị sử dụng.
Chủ yếu là hoạt động theo mô hình đa cấp, lấy tiền của người tham gia sau để trả lãi suất và hoa hồng cho người tham gia trước.
Khi huy động được số tiền đủ lớn, các đối tượng sẽ ngừng chi trả lãi cho người tham gia, đồng thời đánh sập hệ thống và bỏ trốn cùng số tiền đã huy động được.
Bộ Công an tiếp tục cảnh báo, hiện tại Việt Nam chưa công nhận bất cứ loại hình tiền ảo và tiền mã hóa nào.
Nhà đầu tư sẽ chịu rất nhiều rủi ro khi tham gia đầu tư vào các hoạt động đầu tư tiền ảo, sản phẩm ảo.
Bộ Công an thông báo để người dân nâng cao cảnh giác. Ai đã tham gia đầu tư vào hệ thống Wisbank có thể tới cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc liên hệ với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao để trình báo cung cấp thông tin.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ tài xế kéo lê chiến sĩ cảnh sát giao thông trên đường.
Ngày hôm nay, Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã khởi tố tài xế Lê Xuân Hùng, sinh năm 1984, trú tại huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ ngày tám tháng 7.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 4, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Tại nút giao đường Trường Trinh, Giải Phóng, phường Phương Liệt, quận Đống Đa, Hà Nội.
Phát hiện xe ô tô 4 chỗ 90A 07135 do Lê Xuân Hùng điều khiển không chấp hành đèn tín hiệu, sử dụng điện thoại di động khi điều khiển phương tiện giao thông nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tài xế không chấp hành hiệu lệnh mà còn nhấn chân ga đâm thẳng vào tổ công tác.
Cú đâm quá nhanh và mạnh khiến Trung úy Vũ Văn Quang, cán bộ đội cảnh sát giao thông số 4 không kịp xử lý, dẫn đến bị kéo lê trên đường.
Chiếc xe chỉ dừng khi người dân cùng lực lượng chức năng tìm cách ngăn chặn lại.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, Việt Nam vừa ghi nhận thêm 8 ca mắc mới là các chuyên gia từ Liên bang Nga trên chuyến bay mang số hiệu IO 4405 nhập cảnh tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 11 tháng 7 và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Các trường hợp dương tính đều chưa ghi nhận triệu chứng bệnh, đã được chuyển điều trị và cách ly y tế tại Bệnh viện Bà Rịa với tình trạng sức khỏe ổn định.
Như vậy là đến chiều nay, Việt Nam đã ghi nhận tổng cộng 381 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 353 người được công bố khỏi bệnh. Đã 90 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Còn liên quan đến ca phẫu thuật tách rời cặp song sinh dính liền nhau mà chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước, đến 18 giờ 40 phút ngày hôm nay, cặp song sinh đã được đưa ra khỏi phòng mổ, kết thúc gần 12 giờ đồng hồ phẫu thuật.
Hai bệnh nhi đã được tách rời, khâu tạo hình, bó bột và chuyển về khoa hồi sức ngoại an toàn.
Sau gần 12 tiếng đồng hồ với sự tham gia của gần.
100 chuyên gia y bác sĩ của các bệnh viện đầu ngành thành phố, ca phẫu thuật đã kết thúc tốt đẹp và thuận lợi.
Sau khi tách rời, các bác sĩ đã chia nửa đầu đại tràng cho bé Trúc Nhi, nửa cuối kèm hậu môn thật cho bé Diệu Nhi.
Việc tách cơ quan tiêu hóa, tiết niệu và tách xương của hai bệnh nhi cũng diễn ra thuận lợi.
Đến 18 giờ 40 phút, cặp song sinh đã được đưa ra khỏi phòng mổ sau khi các bác sĩ đã hoàn tất khâu tạo hình cuối cùng, khâu vết mổ, bó bột cho hai bé.
Ngay sau khi được tin từ Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm về việc kíp phẫu thuật đã tách rời thành công cặp song sinh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời biểu dương chúc mừng tới kíp mổ tách rời một trong những cặp song sinh phức tạp bậc nhất.
Kéo dài suốt 12 tiếng đồng hồ, mang lại cuộc sống riêng biệt hoàn thiện cho hai bé.
Trong thời gian qua, theo đó lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều biện pháp đồng bộ và quyết liệt, tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự.
Hoạt động của các loại tội phạm được kiềm chế, tạo được niềm tin trong nhân dân.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh có 653 vụ phạm pháp hình sự, giảm 71 vụ.
Công an tỉnh triệt phá 86 băng nhóm, hơn 500 đối tượng hình sự, chủ động đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Và xử lý nghiêm các đối tượng tuyên truyền xuyên tạc, kích động chống phá.
Đấu tranh phản bác lại các luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những thành tích mà Công an tỉnh Đồng Nai đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục chỉ đạo hỗ trợ lực lượng công an tỉnh trong việc đấu tranh với các băng nhóm tội phạm.
Tích cực nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá án về kinh tế môi trường.
Bên cạnh đó, tập trung xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân dịp kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Nguyễn Duy Trinh, sáng nay tại thành phố Vinh, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Ngoại giao và Tỉnh ủy Nghệ An phối hợp tổ chức hội thảo khoa học.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh, nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Gần 60 năm hoạt động cách mạng và gần 30 năm trên cương vị Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Nguyễn Duy Trinh đã đem hết tâm lực và trí tuệ của mình.
Cùng Ban Chấp hành Trung ương lãnh đạo sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc và xây dựng chủ nghĩa xã hội của nước ta.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh tin tưởng giao giữ nhiều cương vị quan trọng như Bộ trưởng Phủ Thủ tướng.
Phó Thủ tướng kiêm Chủ nhiệm Ủy ban Kế hoạch Nhà nước, Ủy viên Hội đồng Quốc phòng kiêm Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Nhà nước.
Đồng chí cũng là vị Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam giữ nhiệm kỳ dài nhất, 15 năm, từ năm 1965 đến năm 1980.
Trải qua một thời kỳ đầy biến động với những bước ngoặt lớn của đất nước, để lại cho ngành ngoại giao nhiều dấu ấn sâu sắc.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nhấn mạnh.
Hội thảo khoa học này là dịp để ôn lại cuộc đời hoạt động cách mạng lâu dài, sôi nổi, thể hiện lòng tri ân sâu sắc.
Đối với những cống hiến to lớn của đồng chí Nguyễn Duy Trinh cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc.
Đây cũng là dịp để các đại biểu nghiên cứu, trao đổi và đúc rút các bài học kinh nghiệm từ cuộc đời hoạt động cách mạng.
Của đồng chí Nguyễn Duy Trinh trong các lĩnh vực từ công tác kinh tế, kế hoạch, văn hóa xã hội, khoa học công nghệ.
Đến công tác đối ngoại, góp phần tiếp tục hoàn thiện đường lối đổi mới, chủ động hội nhập quốc tế sâu rộng.
Và thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Sáng nay, Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh lần thứ 14.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Về phía lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh có đồng chí Lê Đình Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và đồng chí Trần Tiến Hưng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu, đề xuất nhiều chủ trương, giải pháp phù hợp, đấu tranh ngăn chặn kịp thời âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, không để hình thành tổ chức chính trị đối lập.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được củng cố, phát triển.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được tăng cường và có nhiều chuyển biến tích cực.
Năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng được nâng lên.
Chất lượng đội ngũ cán bộ, cơ sở vật chất, trang bị phương tiện của lực lượng trực tiếp chiến đấu ở cơ sở được tăng cường.
Đáp ứng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ công tác chiến đấu trong tình hình mới.
Lực lượng công an đã điều tra khám phá 2.047 vụ xâm phạm trật tự xã hội với 2.721 đối tượng.
Trong đó làm rõ 108 vụ trọng án, triệt phá 367 ổ nhóm với 1.270 đối tượng, thu hồi tài sản tổng giá trị 24,4 tỷ đồng.
Bắt vận động ba.
116 đối tượng trốn truy nã về quy án.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương những cố gắng, nỗ lực, chiến công và thành tích đã đạt được của Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh cần tiếp tục quán triệt sâu sắc và lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, của tỉnh Hà Tĩnh về đảm bảo an ninh trật tự.
Đảng ủy Công an Hà Tĩnh phải bám sát mục tiêu, nhiệm vụ của tỉnh, chủ động nắm, phân tích, dự báo tình hình để làm tốt công tác tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo tỉnh chỉ đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, xác định rõ mục tiêu, giải pháp trọng tâm cụ thể trên từng lĩnh vực công tác.
Phối hợp với các ngành chức năng xử lý kịp thời các tình huống liên quan đến an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ xảy ra.
Trước mắt tập trung lãnh đạo chỉ đạo bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp và các sự kiện chính trị quan trọng.
Tập trung làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, đạo đức lối sống cho cán bộ, đảng viên, thực hiện tốt chính sách cán bộ.
Tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy công an theo hướng tinh gọn, chuyên sâu, hiệu lực, hiệu quả.
Tập trung cho lực lượng trực tiếp chiến đấu và công an các cấp cơ sở, nhất là lực lượng công an xã.
Với tinh thần dân chủ, đại biểu dự đại hội đã bầu 21 đồng chí vào Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa 14, nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Lê Khắc Thuyết, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh được Đại hội bầu giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy Công an tỉnh Hà Tĩnh nhiệm kỳ 2020-2025. Tại Hà Nội.
Chiều nay, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định và trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an đối với các cá nhân có thành tích xuất sắc trong thẩm định.
Xác nhận trình độ trung cấp lý luận chính trị cho cán bộ công an tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ 2020-2025.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ. Ghi nhận những đóng góp quan trọng.
Sự ủng hộ rất lớn của Ban Tổ chức Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đặc biệt là các cá nhân có vai trò tích cực, trách nhiệm, đồng hành trong quá trình thực hiện nhiệm vụ. Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định tặng bằng khen cho 8 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thẩm định, xác nhận trình độ trung cấp lý luận chính trị cho cán bộ công an. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.

Khích lệ của Bộ trưởng Tô Lâm, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Bắc, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cũng mong muốn thời gian tới sẽ tiếp tục phối hợp đồng hành của các đơn vị chức năng của Bộ Công an trong công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an, đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Ngày hôm nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tham dự và phát biểu chỉ đạo tại Đại hội đại biểu lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng bộ Công an tỉnh Trà Vinh. Đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 11, nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh.

Đảm bảo đúng phương châm tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, đặc biệt tập trung lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện kế hoạch bảo đảm tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, trách nhiệm, Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa 7 nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 22 đồng chí, khuyết một đồng chí. Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Giám đốc Công an tỉnh, tái đắc cử chức vụ Bí thư Đảng ủy Công an tỉnh Sóc Trăng.
Thưa quý vị, chiều qua, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã có trận đấu đầy cảm xúc trước câu lạc bộ Gia Định.
Trong lượt trận thứ hai vòng loại giải bóng đá hạng nhì quốc gia, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới thăm hỏi, động viên câu lạc bộ.
Dù sớm bị dẫn bàn ở hiệp 1 và chơi thiếu người ngay từ đầu hiệp 2, song đội bóng Công an Nhân dân đã thể hiện bản lĩnh khi liên tiếp dồn lên để tìm kiếm bàn gỡ.
Nỗ lực không ngừng nghỉ của cả đội được đền đáp vào những phút cuối trận bằng bàn gỡ hòa, ấn định tỷ số 1-1 của cầu thủ Phan Du Học.
Bọn em thì đá vì tinh thần, vì cái màu cờ sắc áo của Công an Nhân dân, vì cái tinh thần tuy bọn em thiếu người rất sớm từ đầu hiệp 2.
Nhưng vì cái tinh thần, cái sự nỗ lực của bọn em hò hét các anh em thi đấu và có một cái bàn thắng phút bù giờ cũng là một cái sự nỗ lực của toàn đội và ban huấn luyện.
Cái sự đoàn kết của đội và cùng ban huấn luyện đã đôn đốc anh em cố gắng để bước vào mùa giải. Tuy bọn em chuẩn bị chưa tốt nhưng với cái hai trận đầu với 4 điểm.
Thế thì bọn em tin sẽ có thể lên hạng.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân từng là một trong những đội bóng mạnh, thu hút sự quan tâm lớn từ người hâm mộ.
Sau nhiều năm biến động, chủ trương của Bộ Công an củng cố đội bóng với quyết tâm tạo ra sinh khí mới và tìm lại hình ảnh bóng đá công an thời vàng son.
Trận hòa trong thế khó của câu lạc bộ Công an Nhân dân trước câu lạc bộ Gia Định càng trở nên có ý nghĩa khi các cầu thủ, ban huấn luyện.
Được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tới thăm hỏi, động viên và cổ vũ trận đấu. Ngay từ cuối năm 2019 thì chúng tôi đã đưa.
Đội bóng vào chỗ trung tâm đào tạo huấn luyện của Học viện bóng đá Hoàng Anh Gia Lai để mà tập huấn. Đấy, phải nói là được tiếp cận với cái phương pháp huấn luyện hiện đại và các cái huấn luyện viên có kinh nghiệm thì phải nói là các cháu cũng đã có cái bước trưởng thành rất tốt. Thế còn cái sự quan tâm của lãnh đạo bộ, đấy, của các cấp trong lực lượng công an dân đối với cái mục tiêu này thì tôi chỉ xin nói ngắn gọn.
Trận đá bóng khai mạc trên sân nhà mà sự có mặt của Bộ trưởng xem trọn vẹn ở hiệp 2, đó là sự thể hiện đầy đủ sự quan tâm.
Giải hạng nhì quốc gia 2020 có sự tham dự của 15 đội bóng được chia thành hai bảng, đấu vòng tròn hai lượt trên sân nhà và sân khách.
Đội bóng Công an Nhân dân cùng bảng với 6 đội bóng khu vực phía Nam.
Hai đội dẫn đầu mỗi bảng sẽ giành quyền vào chơi vòng chung kết.
Và tranh 3 suất lên giải hạng nhất mùa sau.